Và trên thực tế, một số trường hợp đã bị ngộ độc khí carbon, thậm chí tử vong do ngộ độc quá nặng.
Tại tỉnh Quảng Bình, ngày hôm nay, Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình đã xác nhận một trong ba nạn nhân bị ngộ độc khí than vào ngày 26 tháng 1 đã tử vong sau khi được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Đó là cháu Đoàn Phạm Thanh Hải, 14 tuổi, trú tại phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Nhờ được cấp cứu kịp thời, hai nạn nhân còn lại là mẹ và chị của cháu Hải đang trong quá trình hồi phục sức khỏe.
Tại Nghệ An, chỉ trong 3 ngày qua cũng đã liên tiếp nhận gần 10 bệnh nhân ngộ độc ngạt khí than.
Trong đó có 3 sản phụ mới sinh con và một cháu nhỏ 18 tháng tuổi đã tử vong.
Trước thời tiết rét đậm rét hại như hiện nay sẽ vẫn còn nhiều người đốt than để sưởi ấm.
Theo các nhà khoa học, quá trình than bị đốt phát sinh ra nhiều loại khí độc hại.
Các loại khí này thường gây hôn mê dẫn đến tử vong.
Chính vì vậy, ngành y tế khuyến cáo người dân không nên đốt than củi, than đá, bếp điện để sưởi ấm bởi có thể sẽ ảnh hưởng tới tính mạng.